Camera an ninh trong căn biệt thự và hình ảnh từ camera thể hiện có kẻ đội nón kết, bịt khẩu trang kín, đeo găng tay đã leo rào đột nhập vào căn biệt thự. Theo cơ quan điều tra, hung thủ đã leo qua hàng rào từ phía góc tường bên phải trước nhà để đột nhập vào.
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé